Thành phố Hồ Chí Minh đang trải qua thời kỳ cao điểm của đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Nhiều vùng có các bệnh nhân F0, song rất nhiều khu vực là vùng xanh an toàn.
Không có người bị nhiễm hoặc một số ít ca nhiễm được sớm tách ra khỏi cộng đồng.
Và qua nhiều lần xét nghiệm, cư dân ở các khu trung cư, các tổ dân phố đều có kết quả âm tính.
Để bảo vệ các vùng này, ngoài hoạt động của các cơ quan chức năng, người dân tại các trung cư.
Các con phố đã tự lập các chốt bảo vệ vùng xanh của mình.
Lực lượng bảo vệ vùng xanh giám sát người ra vào, xịt khuẩn hàng hóa được đưa vào bên trong.
Hầu như người lạ không thể nào vào được các vùng xanh do người dân tự thiết lập.
Chính ý thức tự bảo vệ và sự đồng tâm nhất trí giúp rất nhiều cộng đồng cư dân an toàn trong đại dịch.
Đây là một mô hình rất cần được nhân rộng trên toàn quốc.